Tình hình dịch bệnh diễn ra với nhiều dấu hiệu tích cực tại các địa phương.
Thông tin mới từ thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, thành phố sẽ ban hành hướng dẫn bỏ thủ tục xét nghiệm COVID-19.
Với người dân Quảng Nam và Đà Nẵng.
Điều này tạo điều kiện thuận lợi cho người dân của hai địa phương có thể dễ dàng di chuyển.
Theo hướng dẫn này, riêng người dân Quảng Nam và Đà Nẵng khi di chuyển giữa hai địa phương.
Không yêu cầu xét nghiệm.
Người dân chỉ cần có giấy tờ tùy thân chứng minh công dân Đà Nẵng, Quảng Nam.
Hoặc các thủ tục khác có liên quan.
Cách đây không lâu, Quảng Nam cho phép người từ vùng xanh và vùng vàng ở Đà Nẵng được vào địa phương.
Sau động thái này, người dân đi lại đông đúc.
Đà Nẵng hiện có 3 chốt kiểm soát người qua lại với tỉnh Quảng Nam.
Gồm chốt cuối đường Trường Sa ven biển, chốt Hòa Phước, tuyến quốc lộ 1A.
Và chốt Hòa Khương, quốc lộ 14B.
Trước đó, Đà Nẵng quy định người dân khi đi vào Đà Nẵng phải đăng ký trước.
Trên hệ thống Đà Nẵng Smart City để được cấp QR code.
Khai báo y tế và phải có giấy xét nghiệm âm tính PCR trong vòng 72 tiếng hoặc test nhanh.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.